Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, khối không khí rét và khô vẫn bao trùm toàn bộ miền Bắc.
Nền nhiệt trong đêm nay thấp nhất là ở các tỉnh vùng núi như Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng và Lạng Sơn.
Với mức nhiệt chỉ từ 11 đến 13 độ, khu vực núi cao nhiệt độ chỉ từ 5 đến 7 độ.
Còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ, nhiệt độ ở mức từ 14 đến 15 độ, trời rét.
Sang ngày mai, Bắc Bộ giảm mây và có thể chuyển nắng nhẹ về chiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ tăng lên ở mức từ 18 đến 21 độ.
Khu vực miền Trung trong đêm nay, khối không khí lạnh vẫn còn dồn mạnh xuống, mở rộng vùng ảnh hưởng.
Ở các tỉnh ven biển miền Trung sẽ nhiều mây, nhưng mưa thì chỉ tập trung ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Khánh Hòa.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Duy trì ở mức thấp là từ 14 đến 17 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi giảm còn từ 17 đến 19 độ.
Các tỉnh từ Bình Định xuống đến Bình Thuận, nhiệt độ cũng chỉ còn từ 20 đến 22 độ.
Sang ngày mai, nhiệt độ cao nhất trong ngày ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
giao động ở mức từ 18 đến 21 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên, nhiệt độ là từ 21 đến 24 độ.
Còn ở các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Nhiệt độ từ 25 đến 27 độ.
Đêm nay không khí lạnh khiến cho khu vực Tây Nguyên trời nhiều mây hơn.
Nền nhiệt thấp nhất giảm còn từ 16 đến 19 độ.
Trong khi đó Nam Bộ nhiệt độ sẽ là từ 22 đến 24 độ.
Sang ngày mai khí lạnh ảnh hưởng nhiều hơn.
Tây Nguyên có mây nhiều, nắng gián đoạn.
Nhiệt độ từ 28 đến 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ ở mức từ 32 đến 34 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Các vùng biển miền Trung và Nam Bộ dọc từ Quảng Trị đến Cà Mau.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Ở ngoài khơi khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh lên cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Khiến cho biển động mạnh.
Còn ở khu vực phía Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc mạnh lên cấp 6, giật cấp 8 khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.